Từ đầu năm đến nay, thành phố Cần Thơ thu hút hai dự án đầu tư mới với tổng vốn đầu tư là gần 2 triệu đô la Mỹ.
Tháng 7 năm 2018, Cần Thơ tiếp tục cấp phép xây dựng cho một dự án mới là nhà máy chế biến cá biển xuất khẩu với vốn đầu tư cũng gần 2 triệu đô la Mỹ.
Đến nay, Cần Thơ có 232 dự án đầu tư còn hiệu lực với 211 dự án đang hoạt động, 7 dự án đang xây dựng.
Chín dự án chưa triển khai và 5 dự án đang tạm ngưng hoạt động.
Các dự án thuê 388 hectare đất công nghiệp với tổng vốn đầu tư đăng ký là 1.600 tỷ đô la Mỹ.
Vốn đầu tư đã thực hiện trên 998 triệu đô la Mỹ, chiếm hơn 62% tổng vốn đầu tư đăng ký.
Nhìn chung, các dự án đầu tư vào khu công nghiệp trong 6 tháng qua chủ yếu là các nhà đầu tư thứ cấp.
Tập trung đầu tư vào các dự án đã đăng ký trong năm 2017 và năm hai nghìn mười tám.
Để tạo đột phá trong đầu tư và thu hút đầu vào vào các khu công nghiệp.
Cần Thơ sẽ tiếp tục đôn đốc các đơn vị kinh doanh hạ tầng triển khai giải phóng mặt bằng.
Thường xuyên theo dõi tiến độ đầu tư của các đơn vị kinh doanh để có giải pháp đôn đốc, hỗ trợ kịp thời cho nhà đầu tư.